Tôn vinh sự học, khuyến khích thế hệ trẻ chăm chỉ học hành tiến bộ, gây dựng sự nghiệp, góp phần vào sự phát triển của đất nước và thành phố là nét đẹp của lễ khai bút đầu xuân năm mới Đinh Dậu được tổ chức ngày 2 tháng 2 tại khu tưởng niệm Vương Triều Nhà Mạc, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Gần 500 học sinh giỏi tiêu biểu ở các cấp học tại trường học trên địa bàn thành phố Cảng cùng đông đảo đại diện lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, các sở ban ngành, các địa phương và hàng nghìn du khách các nơi về tham dự lễ hội có ý nghĩa tốt đẹp này. Lễ hội Khai bút năm nay thì rất là đầu xuân, nhất là thời tiết cũng rất đẹp. Thứ hai.